Nhưng khi tổ chức thi tuyển thì phải tính đến đội ngũ cán bộ đang có, phải bảo đảm thi tuyển đúng quy định và phải thực sự tuyển dụng được những người đáp ứng được nhiệm vụ công việc.
Để giảm tải ùn tắc giao thông, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đề nghị Quốc hội bổ sung ban hành luật phí, lệ phí mức phụ thu ô nhiễm môi trường theo mức khí thải khi lưu hành của phương tiện xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Phí phương tiện xe cơ giới đường bộ vào một số khu vực có nguy cơ ủn tắc giao thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải cùng thống nhất kiến nghị Quốc hội bổ sung và ban hành luật phí, lệ phí mức phụ thu ô nhiễm môi trường theo mức khí thải khi lưu hành của phương tiện xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm phương tiện.
Phí phương tiện xe cơ giới đường bộ vào một số khu vực có nguy cơ ùn tắc giao thông, quản lý xe đạp điện tương tự như xe máy, quy định chủ xe ô tô phải lắp đặt thiết bị thu phí tự động và mở tài khoản để phục vụ công tác thu phí và xử lý vi phạm.
Mục tiêu cơ bản của việc áp dụng phí chống ùn tắc không phải là số tiền thu được từ người dân, mà là biện pháp nhằm kiểm soát tình hình giao thông tại các khu vực đông đúc vào giờ cao điểm.
Triển lãm quốc tế Việt Build Hà Nội 2018 được tổ chức tại Cung triển lãm Kiến trúc, Quy hoạch và Xây dựng Quốc gia.
Không chỉ có trưng bày giới thiệu sản phẩm, tại triển lãm còn có các hoạt động xúc tiến thương mại, giới thiệu dịch vụ, sản phẩm, công nghệ mới của ngành xây dựng.
Đây là kỳ thứ hai trong năm 2018, triển lãm Việt Build được tổ chức tại Hà Nội. Triển lãm lần này có sự tham gia của gần 400 doanh nghiệp, trong đó có hơn 260 doanh nghiệp trong nước.
Liên doanh và hơn 60 doanh nghiệp và các tập đoàn nước ngoài đến từ 24 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Hầu hết các sản phẩm trưng bày tại triển lãm là các dòng sản phẩm mới, được nghiên cứu và đầu tư, cung cấp cho mọi loại hình dự án nhà ở, bất động sản, yếu tố công nghệ, tiện ích, tiết kiệm năng lượng, an toàn công trình được các doanh nghiệp chú trọng giới thiệu ra thị trường.
Tết Trung thu đang đến gần, nhu cầu của người tiêu dùng với các sản phẩm bánh trung thu tăng cao. Hoạt động sản xuất bánh trung thu cũng vì thế mà đang vào giai đoạn cao điểm.
Hà Nội là địa phương có nhiều cơ sở sản xuất mặt hàng này. Mặc dù được kiểm soát gắt gao, tuy nhiên hàng năm qua kiểm tra, các lực lượng chức năng của thành phố vẫn phát hiện được nhiều sai phạm như các cơ sở sản xuất bánh trung thu cố ý sử dụng các loại phẩm màu, chất bảo quản độc hại, nguyên liệu không bảo đảm, các công đoạn sản xuất không bảo đảm vệ sinh.
Chính vì vậy, để bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm trong mùa Trung thu, Hà Nội xác định tăng cường siết chặt quản lý, kiểm tra an toàn thực phẩm dịp này là nhiệm vụ rất quan trọng.
Nằm cách trung tâm Hà Nội gần 20 km, làng La Phù Hoài Đức nổi tiếng với nghề làm bánh kẹo. Từ sáng cho đến quá trưa, con đường duy nhất dẫn vào làng lúc nào cũng nhộn nhịp, xe cộ đan xen khói bụi.
Ở đây, nhà nhà làm bánh, người người buôn kẹo bánh, hai bên đường chỉ thấy săn sát các kiosk, cửa hàng và xe cộ.
Đặc biệt, những ngày trước Trung thu, làng La Phù lại nhộn nhịp tấp nập xe vào ra, chở hàng tấn bánh nướng, bánh dẻo đi khắp nơi. Xã La Phù chúng tôi xác định cái.
Tôi đã xây dựng cái kế hoạch để đảm bảo về cái vệ sinh an toàn thực phẩm, thành lập ban chỉ đạo về công tác phòng đảm bảo an toàn thực phẩm của địa phương. Thế và đối với ngay từ đầu cái vụ Tết Trung thu thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch cụ thể, thành lập cái đoàn kiểm tra liên ngành để kiểm tra các cái hộ sản xuất, chế biến bánh trung thu và kinh doanh bánh trung thu.
Tại Lao Phù, bên cạnh một số cơ sở sản xuất bánh trung thu chưa bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm như hóa đơn chứng từ không đầy đủ, nguyên liệu làm bánh thì đựng trong những thùng sơn có bẩn, thì vẫn có những cơ sở sản xuất bánh truyền thống đạt chất lượng.
Đây là một cơ sở sản xuất bánh trung thu truyền thống trên địa bàn xã.
Với quyết tâm xây dựng thương hiệu bánh trung thu truyền thống làng nghề La Phù, hiện nay cơ sở này đã được trang bị máy móc hiện đại, nhân viên mặc đồng phục và được trang bị đầy đủ găng tay, khẩu trang trong quá trình làm bánh.
So với hàng năm, mùa trung thu năm nay, số lượng sản xuất của cơ sở này đã giảm đáng kể bởi rất nhiều các mặt hàng bánh trung thu được nhập từ nước ngoài, không rõ nguồn gốc xuất xứ lại được bán với giá rẻ hơn, vẫn đang tràn lan trên thị trường.
Đây cũng là một trong số những nguyên nhân chính dẫn đến việc một số cơ sở sản xuất bánh như cơ sở này tại La Phù, mặc dù quy trình sản xuất vẫn bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm, nhưng thương hiệu La Phù vẫn chưa thực sự chiếm được lòng tin của người tiêu dùng.
Để những thương hiệu bánh truyền thống đạt chất lượng đến tay người tiêu dùng, chính quyền xã cần lên kế hoạch quyết liệt hơn nữa trong công tác kiểm tra điều kiện vệ sinh tại các cơ sở sản xuất bánh, đồng thời định hướng cho các cơ sở sản xuất tìm hướng đi phù hợp để sản phẩm La Phù đạt chất lượng đến với tay người tiêu dùng. Bánh trung thu hàng năm của.

Đối với tất cả các sản phẩm thì đã đăng ký chất lượng và đăng ký đối với cái nguyên liệu đầu vào, chúng tôi xác định nó là cái nhiệm vụ chính để chúng tôi quản lý.
Cái thứ hai là cơ sở vật chất của doanh nghiệp. Thì hai cái tiêu chí chúng tôi đã tập trung vào thì nguyên vật liệu thì xuất xứ có nguồn gốc.
cái thứ hai là cơ sở vật chất của doanh nghiệp hai tiêu chí chúng tôi đã tập trung vào nguyên vật liệu để xuất xứ có nguồn gốc rất rõ ràng
Cơ sở hạ tầng của các doanh nghiệp thì đã được đầu tư trang thiết bị máy móc.
Cụ thể là tất cả các cái máy móc sản xuất đều đã là làm bằng máy móc thay thế cho cái máy móc thủ công. Thế và chế biến cũng vậy. Thế và tất cả các cái quy trình thì là quy trình theo hệ tuần hoàn.
Cơ sở dù diện tích nhỏ thì bố trí sản xuất nó phải đảm bảo được quy trình, tức là những cái cơ sở, những cái khu sản xuất phải được tách riêng nhau, tránh ô nhiễm từ những cái sản phẩm thực phẩm sống sang cái khu thực phẩm chín.
Và phải bảo quản sản phẩm thực phẩm trong cái điều kiện mà cơ sở đã tự công bố sản phẩm hoặc công bố sản phẩm để đảm bảo được cái chất lượng của cái bánh trung thu.
Dù điều kiện nhỏ hoặc dù điều kiện là sản xuất theo mùa vụ cũng phải luôn luôn đáp ứng được những cái điều kiện an toàn vệ sinh thực phẩm theo quy định.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm trong dịp Trung thu, đoàn thanh kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm số 1 của thành phố Hà Nội mới đây cũng đã làm việc tại xã La Phù và quận Thanh Xuân về công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm dịp Tết Trung thu 2000.
Tại đây, đoàn đã kiểm tra tại một cơ sở sản xuất bánh trung thu truyền thống và một số cơ sở bán bánh trung thu.
Qua kiểm tra cho thấy, nhìn chung các cơ sở này đều chấp hành tốt các điều kiện đảm bảo an toàn thực phẩm theo quy định của pháp luật.
Tết Trung thu đang đến gần, đây là thời điểm mà nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo, đặc biệt là bánh trung thu tăng đột biến.
Vì thế, việc siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra an toàn thực phẩm dịp này là nhiệm vụ rất quan trọng.
Thực hiện sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về công tác đảm bảo an toàn thực phẩm nhân dịp Tết Trung thu năm 2019.
Thì Ủy ban nhân dân quận đã kịp thời ban hành kế hoạch và tổ chức triển khai thực hiện xuống 11 phường.
Toàn quận chúng tôi thì đã thành lập 13 đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm.
Cấp quận thành lập 2 đoàn và 11 phường là 11 đoàn đã kiểm tra hai cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Và 148 cơ sở sản xuất kinh doanh các bánh ngọt và bánh trung thu trên địa bàn quận.
Và chúng tôi đã xử lý 7 cơ sở phạt tiền với số tiền là 14 triệu đồng.
Và các lỗi vi phạm ở đây thì chủ yếu là không thực hiện cái việc khám sức khỏe định kỳ.
Và không thực hiện các quy định về các trang phục bảo hộ theo quy định.
Công tác an toàn vệ sinh thực phẩm của Tết Trung thu của Hà Nội qua những năm qua.
Thì năm nào thành phố cũng luôn quan tâm chỉ đạo các quận huyện, các cơ sở phải triển khai quyết liệt.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm cho Tết Trung thu.
Thành phố đã ban hành cái quyết định 164 ngày 17 tháng 8 năm 2018.
Và ban hành cái quyết định 4404 ngày 20 tháng 8 để thành lập 3 đoàn kiểm tra.
Thì hiện nay qua đánh giá của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm là nơi tổng hợp tất cả.
Thì hiện nay cả ba đảng đã đang kiểm tra.
Số các cơ sở kiểm tra, số các quận huyện và cơ sở kiểm tra cho đến nay đã được là 13 quận huyện.
Qua tổng hợp tình hình của tất cả các đoàn cũng như trực tiếp của đoàn, tôi thấy rằng.
Các quận huyện đã hết sức quan tâm và chỉ đạo quyết liệt các phòng ban.
Triển khai kế hoạch của thành phố và tổ chức kiểm tra các cơ sở cũng như làm công tác tuyên truyền.
Trong thời gian tới, các đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh chế biến các mặt hàng được tiêu thụ nhiều trong dịp.
Tết Trung thu, việc thanh tra kiểm tra liên ngành về an toàn thực phẩm được thực hiện trước.
Trong và sau dịp Trung thu nhằm không để các sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mát hoặc có các vi phạm khác lưu thông trên thị trường.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cũng nên mua bánh trung thu ở những cơ sở có địa chỉ rõ ràng.
Nơi bày bán đảm bảo điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm, kiểm tra kỹ nhãn mác.
Ngày sản xuất và hạn sử dụng, không sử dụng bánh đã mốc, hỏng.
Ông Trần Ngọc Quyên sống tại Ba Đình, Hà Nội.
Như được trở về những ký ức của một Hà Nội bình yên, không ồn ào náo nhiệt.
Cùng ngắm nhìn lại kiến trúc độc đáo của Hà Nội qua các thời kỳ.
Những nét văn hóa đậm chất người Hà Thành xưa.
Thông qua các tư liệu, hình ảnh tại buổi triển lãm.
Thời gian hơn 30 năm hay là 50 năm thì cũng không phải là quá nhiều.
Nhưng mà cũng đủ dài để thấy rằng là Hà Nội đã có một cái sự thay đổi cực kỳ.
Là nhanh chóng.
Từ cái thời tôi mới lên Hà Nội thì chỉ có xe đạp.
Rất là thưa người, rất là ít xe cộ.
Và có tiếng tàu điện lanh canh và cũng đi rất chậm nữa.
Tôi nhớ hồi đó tôi học ở Mễ Trì, Hà Nội.
Thì phải nhìn thấy cái tàu điện từ phía Hà Đông ló ra.
Thì bắt đầu lững thững đi từ cái Mễ Trì trường tôi học ra đi vẫn vừa.
Và lúc đó thì chỉ có bờ hồ thôi.
Muốn tham quan Hà Nội hay là muốn ra Hà Nội chơi thì chỉ có lên Bờ Hồ.
Và Hà Nội thì thay đổi rất nhiều.
Thì cái đó thì ai cũng thấy là bây giờ rất nhiều khu đô thị mới mọc lên.
Hạ tầng cơ sở phát triển cũng rất là nhanh, rất là mạnh.
Những hình ảnh quen thuộc về đời sống sinh hoạt của người dân Hà Nội khu phố cổ, Hồ Gươm.
Thành cổ Hà Nội cùng nhiều thắng cảnh di tích lịch sử đều được tái hiện lại sinh động trong ba chủ đề của triển lãm.
Thông qua cuộc trưng bày này.
Ban tổ chức hy vọng sẽ giúp người xem có cái nhìn toàn diện hơn về lịch sử, văn hóa của Thăng Long Hà Nội xưa.
Đây cũng là dịp để người xem được tiếp cận nguồn tư liệu lưu trữ có giá trị đặc biệt.
Đối với công trình nghiên cứu về lịch sử, văn hóa, quy hoạch và kiến trúc của một thủ đô ngàn năm văn hiến.
Trước đây cũng có một hai lần có những triển lãm của Hội Lịch sử Việt Nam.
Về những cái bức bưu ảnh cổ mà do cái Viện Bác cổ Đông Dương người ta tặng lại.
Nhưng đấy nó chỉ là những bưu ảnh.
Nó rất là nhỏ, nó chụp lại một cái khuôn viên rất là nhỏ, một cái nhà, một cái phố rất nhỏ.
Nhưng hiện nay thì là.
Triển lãm này.
Là nó khái quát.
Toàn bộ cái sự thay đổi của Hà Nội.
Một cái không gian rộng hơn.
Từ cái thời nhượng địa.
Mà cho tới cái thời ngày nay, cho nên cái đó là cái khác cơ bản.
Nó không phải là chỉ là cái bưu ảnh.
Mà nó là những cái.
Hình rất là lớn.
Và những không gian rất là lớn.
Những cái bản vẽ rất là cụ thể, rất là xúc tích.
Mình thấy được toàn cảnh Hà Nội từ xưa.
Từ cái thời còn là nhượng địa.
Cho tới bây giờ.
Thì nó thực ra nói thì cái thời nhượng địa thì mình cũng chỉ đọc qua sử sách trên giấy thôi.
Thì mình không nhìn thấy hình ảnh.
Bây giờ nhìn thấy hình ảnh.
Và nhìn thấy hình vẽ thì nó rất là rõ.
Thì tôi thấy là những cái đó là rất là quý và nó là lịch sử.
Lịch sử thì nó luôn luôn là cái.
Người ta cần phải biết.
Bởi vì nó là cái nền tảng của một cái dân tộc.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.